Các bị cáo là Đỗ Thái Vũ, 40 tuổi, nguyên quyền giám đốc và giám đốc từ tháng 9 năm 2011 đến tháng 12 năm 2013.
Nguyễn Quốc Minh, 35 tuổi và Ngô Viết Thành, 37 tuổi, đều nguyên là cán bộ tín dụng Agribank Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã vi phạm về quy định cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng từ năm 2011 đến năm hai nghìn mười.
Agribank Tân An, nay là Agribank chi nhánh Bắc Đắk Lắk đã ký 59 hợp đồng tín dụng cho 45 khách hàng, vay hơn 81 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Vũ mức án 8 năm tù giam.
Các bị cáo Thành và Minh cùng bị tuyên mức án 7 năm 6 tháng tù giam.